Ngày 15 tháng 6, đại biện lâm thời Pakistan tại Ấn Độ đã được triệu đến Bộ Ngoại giao Ấn Độ.
Để giải trình về việc hai quan chức thuộc Đại sứ quán Ấn Độ đã mất tích khi làm nhiệm vụ.
Tại thủ đô Islamabad của Pakistan.
Đại sứ quán Ấn Độ tại Pakistan hiện đang phối hợp cùng giới chức địa phương.
Và Bộ Ngoại giao Pakistan xử lý vụ việc.
New Delhi cho biết đã không thể liên lạc với hai quan chức trong nhiều giờ kể từ sáng 15 tháng 6.
Theo người phát ngôn Đại sứ quán Ấn Độ tại Pakistan, một chiếc xe chở quan chức thuộc lực lượng an ninh công nghiệp trung tâm.
Trên đường đi làm nhiệm vụ đã không tới điểm đến và hiện vẫn chưa liên lạc được với họ.
Thông tin được đưa ra sau khi vào tuần trước, Islamabad thông báo đã bắt giữ hai gián điệp Ấn Độ.
Mang theo tài liệu, thẻ căn cước và tiền tệ nước này.